Tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Vào tối ngày 21 tháng 9 năm 2021, tại quán nhậu ở thị trấn Ea Ca, Dương nhìn thấy cậu ruột xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Văn Tây.
Nhớ lại chuyện trước đó cũng bị Tây đánh nên Dương đã cầm dao bấm đâm nhiều nhát vào Tây khiến nạn nhân tử vong.
Ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Huỳnh Minh Dương 20 năm tù giam về tội giết người.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.